Cơn bão số 4 được đánh giá là cơn bão mạnh có phạm vi ảnh hưởng rộng.
Bão đã đi qua, mặc dù không gây thiệt hại về người, nhưng thiệt hại về vật chất sau bão đang là nỗi lo của không ít người dân.
Nhà cửa, cơ sở trường học bị hư hỏng, nhiều cây xanh ngã đổ và hiện công tác khắc phục hậu quả sau bão.
Cũng đang được lực lượng chức năng khẩn trương triển khai để cùng với người dân sớm ổn định cuộc sống.
Cùng với các đơn vị, lực lượng công an nhân dân với phương châm 4 tại chỗ đã tăng cường lực lượng.
Tham gia giúp dân phòng tránh bão, duy trì lực lượng xung kích, sẵn sàng nhận nhiệm vụ khi có yêu cầu.
Nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản.
Hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân không quản ngày hay đêm bám địa bàn giúp người dân sớm ổn định cuộc sống.
Sau bão số 4 đã liên tục được cư dân mạng chia sẻ trong những giờ vừa qua.